Vào đêm ngày hôm qua, hàng trăm người dân đã phải tháo chạy ra ngoài vì xưởng gỗ hàng nghìn mét vuông.
Ở quận 12 tp hcm đã bốc cháy dữ dội, ngọn lửa đã thiêu dụi hoàn toàn nhà xưởng.
Nhiều nhà dân lân cận cũng bị ảnh hưởng.
Vào khoảng 20 giờ tối ngày hôm qua, người dân ở hẻm 81 đoạn qua tổ 7 khu phố 5.
Phường Thạnh Xuân, quận mười hai phát hiện ngọn lửa bùng cháy dữ dội tại xưởng của công ty sản xuất gỗ.
Nằm trong khu dân cư. Ngọn lửa nhanh chóng bao phủ xưởng sản xuất rồi cháy lan sang các nhà xưởng.
Nhiều nhà dân lân cận cũng bị ảnh hưởng nặng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 12.
Cùng sự hỗ trợ của một số người dân đã phải phá tường xưởng và tường của nhà dân.
Để tạo thuận lợi cho phun nước dập lửa.
Tuy nhiên do ngọn lửa quá lớn nên cần thêm sự chi viện của đội cảnh sát chữa cháy quận Gò Vấp.
Và hiện nay nguyên nhân của vụ cháy đang được làm rõ.